Tại Đại hội Công đoàn lần thứ ba vừa diễn ra, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam xác định.
Trong nhiệm vụ kỳ tới, cần tập trung nâng cao chất lượng thỏa ước lao động tập thể trong doanh nghiệp.
Trên nguyên tắc bảo đảm ba thật, đó là đối tác thật, đàm phán thật và nội dung thật.
Tỉnh Hà Nam đang có 7 khu công nghiệp với 362 dự án đầu tư đang hoạt động, thu hút trên 65.000 lao động.
Trong đó công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đang quản lý 217 công đoàn cơ sở.
với gần 51 đoàn viên công đoàn.
Nhiệm kỳ qua, hoạt động công đoàn và phong trào công nhân lao động trong các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Đã chủ động đổi mới về nội dung, hình thức hoạt động theo phương châm hướng mạnh về cơ sở.
Phát huy ngày càng rõ nét vai trò đại diện chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của công nhân lao động.
Công tác tuyên truyền giáo dục truyền thống trong công nhân lao động luôn được gắn với các phong trào thi đua yêu nước.
Các hoạt động nâng cao đời sống tinh thần cho công nhân lao động.
Đại hội đã thống nhất quyết định mục tiêu giải pháp trong nhiệm kỳ 2019-2023 và bầu ban chấp hành mới.